Với mỗi người dân Việt Nam, mùa Vu Lan báo hiếu không chỉ là một đại lễ của các Phật tử.
Mà còn là dịp để những người con tưởng nhớ đến công ơn cha mẹ và tổ tiên.
Và để có một mùa Vu Lan báo hiếu trọn vẹn trong bối cảnh nhà nước đang tích cực phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì một hình thức mới đã được đông đảo người dân đón nhận, đó là hình thức Vu Lan online hay còn gọi là Vu Lan trực tuyến.
Cũng như mọi năm, vào những ngày này, bà Lê Thị Bích Hường ở phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Lại chuẩn bị sửa soạn kỹ càng bàn thờ để thắp hương cho bố mẹ, ông bà tổ tiên.
Thế nhưng thay vì đến thăm mộ trực tiếp, năm nay bà lựa chọn một cách thức mới, Vu Lan trực tuyến.
Với cách thức này, bạn chỉ cần vào website nơi có phần mộ của gia đình là có đầy đủ các dịch vụ phục vụ cho lễ Vu Lan của gia đình.
Từ lựa chọn khuôn viên phần mộ đến các sản phẩm, lễ vật, thanh bông, hoa quả tưởng niệm online.
Với bà, đây là cách hữu hiệu nhất để bà và gia đình vừa có thể chung tay.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19, lại vừa có thể tưởng nhớ đến công ơn cha mẹ, tổ tiên.
Cái dịch vụ online giải quyết được cái tư tưởng. Lúc nào mình cũng có cảm giác mình có thể lên tận nơi.
Cái thứ hai, dịch vụ online lại còn một cái hay nữa là gì? Giải quyết được vấn đề giao thông.
Thứ ba nữa là tất cả những con cháu ở xa đều có thể chăm sóc ngôi mộ, phần mộ của cha mẹ, ông bà, tổ tiên mà không cần phải tới.
Cũng như bà Hường, nhiều gia đình lựa chọn hình thức Vu Lan trực tuyến để thực hiện trong mùa lễ Vu Lan năm nay.
Các dịch vụ đầy đủ và phong phú hiện nay cũng phần nào đáp ứng được tâm nguyện của người dân trong thời kỳ dịch bệnh.
Hình thức tổ chức lễ Vu Lan trực tuyến này và những cái gói thanh minh trực tuyến thì thực sự là rất hiệu quả.
Rất ý nghĩa trong cái bối cảnh như thế này, bởi vì là thay vì tập trung đông người, thay vì phải đi lại xa.
Và tránh cái việc mà nguy cơ lây nhiễm thì những người con hoàn toàn vẫn có thể là thể hiện được cái lòng báo hiếu.
Vẫn thực hiện được những cái nghi thức, nghi lễ tâm linh văn hóa theo cái truyền thống của gia đình, vẫn đáp ứng được cái nhu cầu tâm linh của mình.
Dù chúng ta trực tiếp tham dự hay qua các hình thức gián tiếp mà tâm của chúng ta hướng về tổ tiên ông bà, cha mẹ.
Bằng việc làm hành động tốt thì cũng đều thể hiện được cái sự hiếu thảo cũng như là trọn vẹn cái tâm hiếu của chúng ta trong cái mùa Vu Lan này.
Và sống có trách nhiệm với bản thân, là có trách nhiệm với gia đình và trách nhiệm với xã hội cộng đồng, cùng chung tay đẩy lùi đại dịch.
Vu Lan cũng là dịp để các gia đình được quây quần bên nhau để cùng gìn giữ, phát huy truyền thống.

Trẻ hướng đến những giá trị tốt đẹp của gia đình và dân tộc.
Và sự phát triển của hình thức Vu Lan trực tuyến có thể nói là một hình thức thiết thực và hiệu quả giúp người dân chung tay cùng cả nước.
Bảo vệ bản thân và mọi người xung quanh, đẩy lùi dịch bệnh.